Cùng với các địa phương trên cả nước sôi nổi tổ chức Ngày hội Tòng quân vào sáng ngày 20 tháng 2.
Ba tỉnh trên địa bàn quân khu 4 là Thanh Hóa, Quảng Bình và Thừa Thiên Huế tổ chức trọng thể lễ giao nhận quân năm 2019.
Năm 2019, ba tỉnh Thanh Hóa, Quảng Bình và Thừa Thiên Huế được giao chỉ tiêu tuyển chọn và gọi 5.900 thanh niên nhập ngũ.
Trong đó Thanh Hóa 3.650 thanh niên, Quảng Bình 950 thanh niên, Thừa Thiên Huế 1.300 thanh niên.
Vào quân đoàn 1, quân chủng hải quân, phòng không không quân, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, biên phòng, binh chủng đặc công.
Bộ Tổng tham mưu, Tổng cục Chính trị và các đơn vị trực thuộc Quân khu 4.
Xác định là khi vào quân ngũ em sẽ cố gắng nỗ lực chấp hành mọi nội quy của quân đội.
Cố gắng hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Sau này có một cái nền tảng.
Em có thể phát triển và xây dựng quê hương giàu mạnh và vững bền ạ.
Quá trình thực hiện công tác tuyển quân tại các địa phương, cán bộ các đơn vị nhận quân luôn nhận được sự quan tâm giúp đỡ.
Của cấp ủy, chính quyền, đoàn thể và Hội đồng nghĩa vụ quân sự các cấp trong tiếp cận hồ sơ.
Gặp gỡ thanh niên trúng tuyển để chuẩn bị tiếp nhận vào đơn vị huấn luyện.
Đoàn phòng không 375 thuộc Quân chủng Phòng không quân nhận tại tỉnh Thanh Hóa là 140.
Quá trình thâm nhập hồ sơ thì cũng được cấp ủy chính quyền địa phương tạo mọi điều kiện về ăn ở.
Quá trình thâm nhập thì đảm bảo nhanh gọn và thủ tục đầy đủ.
Chất lượng quân sơ bộ ban đầu thì cơ bản là đảm bảo.
Lễ giao nhận quân tại các địa phương trên địa bàn ba tỉnh Thanh Hóa, Quảng Bình và Thừa Thiên Huế.
Được tổ chức trang trọng, sôi nổi, nhanh gọn, tạo được không khí thi đua.
Có ý nghĩa giáo dục chính trị sâu sắc cho mọi tầng lớp nhân dân.
Qua đó, tiếp tục thực hiện tốt luật nghĩa vụ quân sự, góp phần thực hiện thắng lợi hai nhiệm vụ chiến lược.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong tình hình mới.